Một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn, với tổng số tiền giao dịch hơn 300 tỷ đồng.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa triệt xóa.
Ba đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 11 tháng 12, Công an tỉnh Khánh Hòa đã đồng loạt khống chế và tổ chức khám xét khẩn cấp chỗ ở của 13 đối tượng.
Đường dây này do Võ Duy Hùng và Trần Châu Trình cùng chú tại thành phố Nha Trang cầm đầu.
Cơ quan công an đã tạm giữ hơn 1,2 tỷ đồng, nhiều ngoại tệ và sổ sách liên quan đến các hoạt động cá độ bóng đá.
Đường dây này có hơn 500 tài khoản đánh bạc với hơn 60 đối tượng tham gia.
Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của nhóm là hơn 300 tỷ đồng.
Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Văn Linh, chú tại huyện Thái Thụy về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay, Linh đã sử dụng mạng internet để tạo 528 hợp đồng vay tín chấp.
Với tổng số tiền cho vay trên 13 tỷ đồng, thu lời bất chính là trên 2 tỷ đồng.
Những người vay tiền của Linh chủ yếu ở các xã thuộc huyện Thái Thụy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Với hành vi vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe ô tô khách.
Lê Thanh Phong và Nguyễn Hữu Tươi đã bị tổ tuần tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với Công an huyện Châu Thành A bắt quả tang.
Kiểm tra trên xe khách do Phong là lái xe và Tươi là phụ xe.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Được giấu trong bốn thùng giấy.
Đối tượng khai nhận được một người không rõ.
Lai lịch thuê vận chuyển thuốc lá này từ thành phố Cần Thơ về tỉnh Sóc Trăng với giá 400.000 đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh cũng phối hợp với các ngành chức năng.
Kiểm tra phát hiện một cơ sở sản xuất chế biến nội tạng động vật tại khu 5, phường Hải Hòa.
Thành phố Móng Cái do ông Hồ Hiểu Huy, sinh năm 1964, quốc tịch Trung Quốc làm chủ.
Vi phạm nghiêm trọng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Tấn nội tạng động vật có biểu hiện không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cùng với 13 tấn phụ gia.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số nội tạng này.
Ngoài ra tại vị trí xả nước thải của cơ sở.
Phát hiện một đường ống xả nước thải có màu trắng đục xuống sông Lục Lầm.
Tại vị trí xả thải có nhiều váng mỡ kéo dài 10 mét bốc mùi hôi thối.
Cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ vi phạm của cơ sở trên.
Để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.